Liên quan tới vấn đề lợn nhiễm bệnh và đặc biệt là thông tin thịt lợn nhiễm sán xuất hiện tại tỉnh Lào Cai.
Mới đây, ngành giáo dục của tỉnh đã đưa ra chủ trương về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm trong trường học.
Và theo đó, thì ngành giáo dục của tỉnh Lào Cai yêu cầu không cấm sử dụng thịt lợn trong các bữa ăn bán trú tại các trường học.
Mà yêu cầu các nhà trường phải kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc và bảo đảm quy trình chế biến thực phẩm an toàn.
Tại trường mầm non Hoa Hồng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, thịt lợn vẫn là món chính trong thực đơn cho các em học sinh bán trú tại đây.
Để có thể sử dụng, nhà trường đã nỗ lực tuyên truyền đến phụ huynh học sinh, đồng thời khẳng định việc sử dụng thịt lợn có nguồn gốc an toàn.